Để chủ động ứng phó với cơn bão số 3 và áp thấp nhiệt đới gần bờ, ngư dân các huyện ven biển của tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động vào bờ tránh trú bão, áp thấp nhiệt đới an toàn ở các âu thuyền.
Tiểu ban an toàn nghề cá tỉnh Hà Tĩnh cùng với các đơn vị chức năng đã tập trung kêu gọi tàu thuyền vào bờ tránh trú bão và áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Tính đến trưa ngày 17 tháng 7, đã có trên 6.000 tàu thuyền với hàng nghìn lao động của tỉnh Hà Tĩnh đã vào bờ tránh trú bão ở Cửa Sót, xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên và âu thuyền xã Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh.
Trong đó nhiều tàu thuyền đánh bắt dài ngày trên vịnh Bắc Bộ đã nhận được thông tin để vào trú tránh ở đảo Bạch Long Vĩ.
Mặc dù thời tiết còn đang nắng ráo nhưng lực lượng biên phòng vùng cửa biển phối hợp với chính quyền địa phương kêu gọi bà con ngư dân không chủ quan ra khơi đánh cá, sóng biển hiện đang dâng cao, áp thấp đang ở gần bờ và bão số 3 đang di chuyển trên Biển Đông.